Trong thời điểm gần Tết Nguyên đán, mạng xã hội tràn ngập với những lời chào mời đổi tiền mới.
Mỗi nơi có một mức phí khác nhau, giao động từ 3 cho tới 20% và tiền mệnh giá càng nhỏ thì phí càng cao.
Nhiều tài khoản cũng cam kết khách hàng có thể đổi bao nhiêu tùy thích, mệnh giá nào cũng có.
Nhiều nơi còn sẵn sàng giao tiền tận nơi và cho kiểm tra trước khi nhận tiền.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định hoạt động đổi tiền mới thông qua những giao dịch như trên là trái phép.
Đồng thời cảnh báo người dân sẽ phải đối mặt với nhiều rủi ro như cọc tiền bị rút ruột, lẫn tiền cũ, tiền giả, thậm chí là bị chiếm đoạt cả tiền cọc.
Theo cảnh báo của cơ quan công an, những dịch vụ đổi tiền lẻ tiền mới trên mạng mang tính rủi ro rất cao.
Bởi các đối tượng có thể lợi dụng nhu cầu của người dân đang cần đổi tiền mới để có thể sử dụng tiền bất hợp pháp.
Không rõ nguồn gốc hay thậm chí là tiền giả để lừa người dân.
Vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác và cẩn trọng tránh bị thiệt hại trong việc giao dịch.
Trao đổi tiền cần thực hiện tại các điểm an toàn như tại ngân hàng.